Xóa đói giảm nghèo luôn được Đảng, Nhà nước xác định là chủ trương lớn, nhiệm vụ trọng tâm, cấp bách của phát triển bền vững và cũng là chương trình mang tầm quốc gia.
10 năm qua, Việt Nam đã đạt được những thành tiệu to lớn trong giảm nghèo bền vững và bảo đảm an sinh xã hội.
Đưa tỷ lệ nghèo từ 9,88% năm 2015 còn 3,75% vào cuối năm 2019, dự kiến chỉ còn dưới 3% vào năm 2020.
Đưa Việt Nam trở thành một trong những quốc gia đầu tiên hoàn thành mục tiêu thiên niên kỷ về xóa đói giảm nghèo của Liên Hợp Quốc.
Giai đoạn 2016-2020, Chính phủ, Quốc hội đã tăng nguồn lực đầu tư cho giảm nghèo gấp 2 lần so với giai đoạn trước.
Nhất là chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững theo hướng toàn diện, đa chiều và hạn chế tái nghèo.
Tháng 6 vừa qua, Chính phủ đã trình Quốc hội phê duyệt chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia.
Phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Đây là chương trình mục tiêu quốc gia thứ ba nhằm ưu tiên nguồn lực hơn, đầu tư trọng tâm hơn.
Với mục tiêu giảm nghèo nhanh hơn đối với đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Nhờ đó tỷ lệ hộ nghèo bình quân cả nước đã đạt chỉ tiêu quốc gia giao.
Tuy nhiên, trên quy mô cả nước vẫn còn khoảng 900.000 hộ nghèo và hơn 1 triệu hộ cận nghèo.
Vì vậy, nhiệm vụ giảm nghèo bền vững và bảo đảm an sinh xã hội sẽ ngày càng khó khăn hơn.
Nhất là trong bối cảnh kinh tế khó khăn do tác động bởi dịch bệnh và thiên tai.
Đòi hỏi phải có sự đoàn kết, đồng lòng, cách làm chủ động, sáng tạo trong việc huy động được nhiều nguồn lực hơn nữa.
Cũng như sử dụng nguồn lực hỗ trợ hiệu quả từ nhiều phía.